Liên quan đến vụ nhóm người rượt đuổi đánh một tài xế xe con trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Ngày hôm qua, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh bước đầu đã xác định được nguyên nhân vụ việc.
Theo trình bày của anh Nguyễn Hoàng Tú, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 8, anh chạy xe ô tô trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
theo hướng từ Đồng Nai về tp hcm.
Trong lúc di chuyển, anh bị người điều khiển xe ô tô 51G02817 chạy vào làn đường ưu tiên.
Vượt lên ép xe, liên tục chỉ tay ném chai nước suối vào xe của anh.
Sau đó xe ô tô 16 chỗ cũng chạy lên, cả hai xe kè xe anh Tú suốt quãng đường dài trên cao tốc.
Khi đến đường dẫn xuống vòng xoay Phú Hữu, xe của anh Tú bị chặn lại.
Và bị nhóm người đi ô tô dùng điếu cày, gậy sắt đánh tới tấp.
Qua làm việc, hai người trong nhóm đánh anh Tú cho biết.
Trong lúc di chuyển trên quốc lộ 51, xin vượt xe anh Tú nhưng không được.
Nên đã rượt theo và chặn xe đánh anh Tú.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.